Những ngày này, mực nước ở vùng đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp đang tăng cao do áp lực triều cường kết hợp với lượng nước trên thượng nguồn đổ về.
Dẫn đến nguy cơ xảy ra ngập lụt tại một số khu vực trũng thấp ven sông.
Dự báo do lũ thượng nguồn đổ về, trong 2 đến 3 ngày tới, mực nước đầu nguồn sông Cửu Long tiếp tục lên nhanh, sau đó lên chậm do chiều thấp.
Đến ngày 8 tháng 8, mực nước cao nhất trên sông Tiền tại trạm Tân Châu có khả năng lên mức 3,35 m.
Trên sông Hậu tại trạm Châu Đốc có khả năng lên mức 2,75 m.
Trong 10 ngày tiếp theo, mực nước đầu nguồn sông Kiểu Long tiếp tục lên.
Đến ngày 13 tháng 8, mực nước cao nhất trên sông Tiền tại trạm Tân Châu lên mức 3,7 m, trên sông Hậu tại trạm Châu Đốc lên mức 3,1 m, sau đó biến đổi chậm.
Nguy cơ cao xảy ra ngập lụt ở các vùng trũng thấp, vùng ven sông, vùng ngoài đê, bao gồm các tỉnh An Giang, Đồng Tháp, Long An.